Thưa quý vị, vào ngày 27 tháng 12, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 1.948 ca dương tính mới.
Trong đó có 658 ca cộng đồng. Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng đã ký ban hành kế hoạch.
Ứng phó với biến chủng mới của SARS-CoV-2, chủng Omicron trên địa bàn thành phố.
Kế hoạch nhằm triển khai hiệu quả các biện pháp ngăn chặn biến thể Omicron xâm nhập phát hiện sớm nhất.
Sự xuất hiện của biến thể này tại thành phố, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng các phương án kiểm soát.
Can thiệp kịp thời, giảm thiểu tối đa ảnh hưởng của dịch bệnh đối với sức khỏe người dân.
Và hoạt động kinh tế xã hội nếu xuất hiện biến thể nguy hiểm tại thành phố với 8 nhiệm vụ giải pháp.
Tăng cường giám sát kiểm dịch, triển khai tiêm vaccine liều bổ sung, liều nhắc lại.
Duy trì các biện pháp phòng bệnh không đặc hiệu như tuân thủ thông điệp 5K, đảm bảo an toàn.
Cho các cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở kinh doanh sản xuất và khu vực tập trung đông người.
Ba đối tượng vận chuyển trái phép 40 bánh heroin.
Vừa bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm 1 thuộc Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Vào ngày 27 tháng 12 tại km 18 trên quốc lộ 70 thuộc thôn Tiên Phong, thị trấn Nông Trường Phong Hải.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng phối hợp đã phát hiện một nhóm đối tượng đang đi trên đường.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn, gồm một nam giới đi xe gắn máy mang theo một bao tải và một xe ô tô bán tải đi phía sau.
Qua kiểm tra, đối tượng điều khiển xe gắn máy khai nhận toàn bộ số hàng trong bao tải gồm 40 bánh là heroin.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Vàng Xeo Quáng, Vàng Xeo Sầu và Ma Lín Lử, cùng chú tại huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
đối với bị cướp xeo sầu và ma lính lử

Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Xuân Quyết, chú cùng xã.
Theo nội dung vụ án vào ngày 16 tháng 12 năm 2020, sau khi ăn nhậu, Dương, anh Quyết và anh Lê Văn Cường.
Ra quán cà phê trước khuôn viên nhà của Dương để uống bia và hát karaoke.
Khoảng 23 giờ cùng ngày, anh Cường xin về trước, anh Quyết cũng xin đi về nhưng Dương không đồng ý.
Hai người xảy ra rằng co.
Dương lấy dao đâm một nhát vào vùng ngực trái khiến anh Quyết gục ngay tại chỗ và tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã tuyên y án cấp sơ thẩm xử phạt Đỗ Viết Dương 20 năm tù giam về tội giết người.
Liên quan đến đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề với số tiền thắng thua lên đến trên 2.000 tỷ đồng.
Vừa bị công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã khởi tố bắt tạm giam thêm hai đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Luân trú tại thành phố Cần Thơ.
Và Lê Thị Thủy chú tại tỉnh An Giang.
Tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ các tài liệu đồ vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Luân và Thủy là đối tượng có tham gia vào đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua số đề ăn thua bằng tiền do Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu.
Đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang triệt phá.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 60 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Bắt tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú 46 đối tượng.
Thưa quý vị, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai bị can là Vừ A Hù sinh năm 1992.
Và Giàng A Mua sinh năm 2002, cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào khoảng 12 h 45 phút ngày 20 tháng 12, tại khu vực thôn Đại Giáp, xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ ba bánh heroin, 3 kg ma túy dạng đá và 12 viên ma túy tổng hợp, hồng phiến và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận Vừ A Hù là chủ mưu đã trực tiếp sang Lào mua ma túy của một đối tượng người Lào với giá 690 triệu đồng.
Sau đó thuê Giàng A Mua mang số ma túy trên từ Điện Biên về Bắc Giang và hứa trả công 50 triệu đồng.
Khi đang tìm cách mua bán ma túy thì các đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ.
Một nhóm đối tượng cho vay nặng lãi thu lợi bất chính hàng tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng triệt phá.
Nhóm trên gồm 10 đối tượng do Trần Văn Dũng, 27 tuổi, chú xã An Lư, huyện Thủy Nguyên cầm đầu, cho vay nặng lãi trên địa bàn với lãi suất từ 109% đến 182% một năm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và các địa điểm kinh doanh của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ 56 triệu đồng, 5 sổ sách ghi số liệu cho vay, nhiều điện thoại di động và đao kiếm các loại.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận hoạt động cho vay lãi từ năm 2018 với hai hình thức là trả lãi theo ngày và trả lãi theo tháng.
Số tiền các đối tượng cho vay đến nay khoảng hơn 13 tỷ đồng và thu lãi khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đang truy bắt các đối tượng bỏ trốn, điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến đường dây đánh bạc khủng bằng hình thức lô đề với số tiền thắng thua lên đến trên 2.000 tỷ đồng.
Do Công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam thêm hai đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Luân sinh năm 1986, trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ và Lê Thị Thủy sinh năm 1972, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an cũng thu giữ các tài liệu đồ vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Luân và Thủy là đối tượng có tham gia vào đường dây đánh bạc dưới hình thức mua số đề ăn thua bằng tiền do Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang triệt phá.
Đồng loạt khám xét nơi ở của 11 đối tượng liên quan, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng liên quan với khoảng 100 điện thoại di động các loại, nhiều máy fax, máy in, máy tính, nhiều phơi ghi lô đề và trên 5 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 60 đối tượng về hành vi đánh bạc, bắt tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú 46 đối tượng. Thưa quý vị, đội cảnh sát giao thông đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Trần Hưng.